Với mục đích quảng bá, giới thiệu hình ảnh con người, văn hóa, du lịch của cộng đồng các dân tộc tới đông đảo quần chúng.
Vừa qua, tỉnh Cao Bằng đã tổ chức cuộc thi Người đẹp du lịch non nước Cao Bằng năm 2019.
Thí sinh đến từ ba tỉnh Cao Bằng, Lạng Sơn và Bắc Kạn dự thi.
Ban tổ chức cuộc thi sẽ chọn ra người đẹp đại diện quảng bá cho ngành du lịch tỉnh Cao Bằng.
Đêm chung kết và trao giải cuộc thi sẽ được tổ chức vào đêm ngày 4 tháng 10.
Thí sinh đạt danh hiệu người đẹp du lịch non nước Cao Bằng sẽ được nhận phần thưởng trị giá 100 triệu đồng.
Đồng thời, người đoạt được danh hiệu này sẽ trở thành đại sứ du lịch tỉnh Cao Bằng.